Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến là các chốt kiểm soát ở địa bàn giáp ranh.
Sẽ được dỡ bỏ để lưu thông hàng hóa.
Đây là thông tin được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và các sở ngành.
Thông tin tại cuộc họp thông báo về tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Và kế hoạch 3 tháng cuối năm được Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức vào chiều nay.
Báo cáo tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ vừa tính toán.
Cấp độ dịch của thành phố Hồ Chí Minh căn cứ trên quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Cụ thể về tiêu chí số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100 người trên một tuần.
Sở tính toán hiện tỷ lệ của thành phố Hồ Chí Minh là 104,5.
Về tiêu chí tiêm chủng, thành phố Hồ Chí Minh đã các tiêu chí với tỷ lệ 98% người trên 18 tuổi.
Đã tiêm mũi 1 và trên 76% tiêm đủ hai mũi, 76,11% người trên 50 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt chỉ tiêu khả năng thu dung điều trị ở cấp phường xã thị trấn.
Trạm y tế lưu động và icu.
Ước tính ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2 so với tuần trước còn ở cấp độ 3.
Tuy nhiên, đánh giá cấp độ dịch chỉ mang tính tức thị, không có giá trị vĩnh viễn.
Nếu chủ quan không làm tốt việc đang làm thì cấp độ dịch sẽ tăng lên vì chủng Delta quá phức tạp.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình nhấn mạnh.
Sau 18 ngày thực hiện chỉ thị số 18 về tiếp tục kiểm soát điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Số ca mắc mới giảm 5 lần so với đỉnh dịch, số ca tử vong chỉ còn hai con số.
Các chốt chặn nội thành cũng đã được dỡ bỏ.
Công an tp hcm đang xem xét để không còn 51 chốt chặn ở địa bàn giáp ranh với các địa phương.
Để tạo điều kiện lưu thông hàng hóa và chuỗi cung ứng lao động.